Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi ubnd các tỉnh thành phố trong cả nước.
Về việc tăng cường phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần và mùa lễ hội đầu năm 2022.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê dịp Tết.
Không ngăn sông cấm chợ, tổ chức chăm lo cho người dân đón Tết.
Vận động người dân trở lại làm việc ngay sau kỳ nghỉ.
Nhất là việc hỗ trợ người lao động trở lại thành phố lớn đảm bảo an toàn.
Góp phần phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời tăng cường triển khai công tác phòng chống dịch bệnh nguy hiểm.
Dịch bệnh mùa đông xuân, tập trung giám sát các trường hợp mắc bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Nhất là covid mười chín và biến thể mới, kịp thời lấy mẫu xét nghiệm để chuẩn đoán sớm tác nhân gây bệnh.
Triển khai xử lý triệt để ổ dịch, không để dịch phát triển lây lan trong cộng đồng.